Ơn quý vị đã dành thời gian cho chương trình Kết nối khán giả của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau gần 2 năm lên sóng, chương trình Thủ đô ngày mới đã thực sự trở thành một kênh thông tin hữu ích cho những ai muốn tìm hiểu về.
Và trong phần đầu tiên của chương trình Kết nối khán giả tuần này, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn một số thông tin về chương trình. Những thông tin kinh tế, chính trị, xã hội. Những
Của chương trình Thủ đô ngày mới, phát sóng định kỳ vào lúc 20 giờ thứ hai hàng tuần trên kênh truyền hình Nhân dân. Vâng, thưa quý vị và các bạn, thủ đô Hà Nội, trung tâm văn hóa, kinh tế, chính trị của đất nước, luôn mang trong mình những giá trị văn hóa đặc sắc. Chương trình Thủ đô ngày mới không chỉ giới thiệu những giá trị truyền thống mà còn mang đến cho khán giả những cái nhìn chân thực, sống động và tinh tế nhất của một thủ đô nghìn năm văn hiến đang chuyển mình mạnh mẽ trong hội nhập và phát triển.
Lên sóng truyền hình nhân dân từ tháng 3 năm 2016, Thủ đô ngày mới là một chương trình cập nhật nhanh nhất những tin tức, những hoạt động, những chính sách, quy định liên quan đến Hà Nội.
Bên cạnh đó, trong mỗi chương trình còn đưa đến cho khán giả những phản ánh mọi mặt đời sống kinh tế.
Chính trị, văn hóa xã hội của thủ đô. Cái format của chương trình Thủ đô ngày mới thì nói về tất cả các mặt của Hà Nội, của thủ đô về kinh tế, xã hội, văn hóa. Và thông qua cái chương trình Thủ đô ngày mới thì
Truyền hình Nhân dân cũng muốn truyền tải đến cho người xem những cái mặt thay đổi của Hà Nội từ kinh tế, xã hội, văn hóa và đặc biệt qua chương trình này thì chúng tôi cũng muốn truyền tải đến cho người xem biết được những cái ẩm thực này, văn hóa và du lịch của Hà Nội. Cá nhân tôi là một người làm chương trình, đặc biệt là chương trình Thủ đô ngày mới của truyền hình Nhân dân thì cảm thấy rất là tự hào.
Bởi vì là thông qua chương trình này thì chúng tôi có thể truyền tải những hình ảnh về Hà Nội đến với lại khán giả cả nước cũng như quốc tế.
Một Hà Nội nghìn năm văn hiến, một Hà Nội cổ kính, có những cái nét đẹp tinh tế mà rất nhiều những.
Du khách trên thế giới yêu thích những cái.
Những con người, những nhân vật đang từng ngày nâng niu, gìn giữ những giá trị văn hóa truyền thống của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Những danh lam thắng cảnh, những di tích lịch sử, những làng nghề truyền thống cần được bảo tồn trong sự phát triển đô thị hóa mạnh mẽ.
Hay những vấn đề về phát triển kinh tế xã hội của Hà Nội là tâm điểm mà chương trình mong muốn gửi đến khán giả thủ đô nói riêng, khán giả cả nước nói chung.
Ngoài ra, các vấn đề tiêu cực, những mặt trái ảnh hưởng đến đời sống xã hội, đến nét đẹp của Hà Nội cũng luôn được phản ánh trong mỗi chương trình, đáp ứng được nhu cầu thông tin của người dân.
Và là một người con của Hà Nội, em rất tự hào.
Thông qua chương trình Thủ đô ngày mới, em biết thông tin chính trị, kinh tế, xã hội một cách nhanh nhất.
Thông qua chương trình này, em mong là các bạn ở nơi khác, ở trên đất nước Việt Nam hoặc là.
Ngoài thế giới sẽ hiểu rõ hơn về văn hóa Hà Nội thủ đô.
Là một người con từ nơi khác đến thì em chưa có nhiều cơ hội để tìm hiểu về Hà Nội.
Nhưng mà thông qua chương trình này thì em biết được rằng Hà Nội có những nét văn hóa đặc trưng rất là đẹp.
Và biết thêm về chính trị và những nét đẹp về thủ đô.
Và em cảm thấy rất là tự hào khi mà đất nước Việt Nam mình có một thủ đô Hà Nội đẹp đến vậy.
Theo chân ekip chương trình Thủ đô ngày mới đi tác nghiệp.
Những bước chân rong ruổi qua mỗi con đường, ngõ phố.
Để giúp khán giả nhận thấy sự thay đổi dù nhỏ nhất của Hà Nội.
Những tình yêu không chỉ của người Việt Nam mà bạn bè quốc tế dành cho Hà Nội.
Chúng ta dễ dàng cảm nhận được tình cảm, tâm huyết và trách nhiệm của ekip thể hiện qua mỗi chương trình.
Ngược lại, chương trình Thủ đô ngày mới cũng đã mang lại nhiều cảm xúc.
Nhiều bài học quý giá cho những người thực hiện.
Trong quá trình làm chương trình.
Thì cá nhân những biên tập viên như chúng tôi thì đã tiếp cận khá nhiều.
Những vấn đề về văn hóa cũng như chính trị, xã hội.
Cá nhân tôi thì tôi đặc biệt thích những cái format chương trình về những chân dung nhân vật.
Về những cái con người của Hà Nội, đặc biệt là những cái tấm gương mà người tốt việc tốt.
Thông qua những cái tấm gương như vậy thì cá nhân người làm chương trình chúng tôi cũng như là khán giả.
Có thể học được rất nhiều những cái đức tính tốt.
Và thông qua đấy thì mình có thể tu dưỡng đạo đức.
tốt đẹp hơn.
Đồng thời thì ngoài những cái chân dung nhân vật như vậy.
Thì những chương trình về du lịch thì tôi cũng thấy rất là thú vị.
Thông qua đây thì cũng tự hào hơn về thủ đô Hà Nội.
Có những cái nét đẹp văn hóa, văn hiến của nghìn năm Thăng Long.
Đúng như tên gọi Thủ đô ngày mới.
Chương trình là bức tranh toàn cảnh về thủ đô hôm nay.
Với sự phát triển mạnh mẽ về kinh tế, chính trị, xã hội.
Nhưng vẫn giữ trong mình những nét văn hóa truyền thống đặc sắc.
Mà không phải thủ đô nào trên thế giới cũng có được.
Và thông qua mỗi chương trình đó càng thấy thêm yêu, tự hào.
Và có trách nhiệm hơn trong việc xây dựng thủ đô thân yêu.
Công tác cấp cứu trước bệnh viện tại Việt Nam nói chung.
Và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Hiện còn gặp nhiều khó khăn và tồn tại nhiều hạn chế.
Nhằm nâng cao chất lượng cấp cứu trước bệnh viện.
Phục vụ tốt nhu cầu cho người dân.
Hà Nội đang từng bước nỗ lực tăng cường công tác đào tạo năng lực.
Cho cán bộ y tế cấp cứu trước bệnh viện.
Đây cũng là nội dung chính sẽ được đề cập đến trong chương trình.
Thủ đô ngày mới, phát sóng lúc 20 h thứ hai ngày 27 tháng 11.
Mời quý vị và các bạn đón xem.
Quý vị và các bạn thân mến, nếu muốn biết và tìm hiểu.
Những thông tin liên quan đến thủ đô Hà Nội.
Thì quý vị và các bạn đừng bỏ qua chương trình Thủ đô ngày mới.
Được phát sóng vào lúc 20 h thứ hai hàng tuần.
Và còn bây giờ sẽ là nội dung của một số chương trình.
Sẽ được phát sóng trong tuần từ 27 tháng 11 năm 2015.
Đến ngày 3 tháng 12 năm 2017 trên truyền hình Nhân dân.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa và thiết thực được tổ chức.
Như phong trào lá lành đùm lá rách tại nhiều địa phương trên cả nước.
Cộng đồng người khuyết tật đã tích cực chung tay thực hiện phong trào.
Người tốt, việc tốt.
Ngoài việc nhận được sự hỗ trợ giúp đỡ của cộng đồng và xã hội.
Nhiều người khuyết tật đã vượt lên khó khăn của chính mình.
Đồng thời nỗ lực giúp đỡ những người có cùng cảnh ngộ.
Chương trình Thắp sáng niềm tin phát sóng lúc 18 h thứ hai ngày 27 tháng 11.
Sẽ gửi đến quý vị và các bạn những điểm sáng của phong trào.
Người tốt việc tốt mà cộng đồng người khuyết tật đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Với dịch vụ thu giá sử dụng đường bộ tự động không dừng.
Việc quản lý doanh thu tại các dự án bốt giao thông sẽ được công nghệ hóa một cách nhanh chóng.
Chính xác, minh bạch và đảm bảo chống thất thoát.
Đây là nhu cầu tất yếu của xã hội, đảm bảo công khai minh bạch và quyền lợi cho người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, đến nay sau hơn 2 năm triển khai.
Vấn đề thu phí không dừng vẫn chưa đạt được kết quả như mong muốn.
Vì sao các nhà đầu tư không mặn mà với thu phí không dừng?
Và việc thu phí không dừng cần được triển khai đồng bộ và giám sát chặt chẽ.
Là những nội dung được đề cập trong chương trình Giao thông kết nối.
Phát sóng vào lúc 18 h thứ năm ngày 30 tháng 11.
Dân tộc Xá Phó ở Lào Cai có nền văn hóa dân gian khá đặc sắc.
Trong đó dân ca dân vũ giữ một nét độc đáo rất riêng.
Không bị ảnh hưởng, pha tạp của các dân tộc khác.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc.
Phát sóng vào lúc 14 h Chủ nhật ngày 3 tháng 12.
Sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn những làn điệu dân ca.
Dân vũ đặc sắc của dân tộc Xá Phó.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo